Sau khi một người đàn ông bị lực lượng Taliban bắn chết do chống lại nỗ lực loại bỏ cây thuốc viện ở quận Darazum.
Một người khác được xác nhận thiệt mạng trong một cuộc biểu tình ở quận Ago.
Chính quyền thành phố Yorkshire của Nam Phi xác nhận tổng số người thiệt mạng trong vụ sập tòa nhà đang thi công vào chiều ngày 6 tháng 5.
Đã tăng lên 8 người sau khi một thi thể được tìm thấy trong đống đổ nát.
Sau hơn 55 giờ tìm kiếm và cứu nạn, lực lượng cứu hộ đã tìm được 37 người trong số là 75 công nhân.
Có mặt tại công trường vào thời điểm vụ việc xảy ra.
Những người còn lại hiện vẫn đang mất tích.
Hiện có 16 người đang trong tình trạng nguy kịch.
Khu chung cư 5 tầng chưa hoàn thiện đã sập vào chiều ngày 6 tháng 5 tại Georgia.
Một thành phố ven biển của Nam Phi cách Cape Town khoảng 400 km về phía đông.
Các đội ứng phó thảm họa từ các thị trấn và thành phố khác đã tập trung về Georgia để hỗ trợ.
Hơn 200 nhân viên cứu hộ đã nỗ lực tìm kiếm những người sống sót trong đêm.
Cần cẩu và các thiết bị nâng hạng nặng khác đã được điều đến.
Trong khi lực lượng cứu hộ cũng sử dụng camera ngầm và chó đánh hơi để tìm kiếm.
Truyền thông khu vực Trung Đông dẫn một nguồn tin cấp cao của Ai Cập cho biết.
Vòng đàm phán mới nhất nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza diễn ra tại Cairo của Ai Cập.
Đã đạt được một số tiến triển, mặc dù các bên vẫn còn một số điểm gây tranh cãi.
Nguồn tin cho hay, tất cả năm phái đoàn đều phản ứng tích cực trước việc nối lại đàm phán.
Hiện các nhà trung gian hòa giải từ Ai Cập, Qatar và Mỹ đang thúc đẩy mạnh mẽ một thỏa thuận ngừng bắn.
Nhằm chấm dứt các cuộc tấn công của Israel ở Gaza và tạo điều kiện cho việc trao đổi hàng chục con tin Israel.
Hiện vẫn bị Hamas giam giữ.
Về những điểm còn gây tranh cãi, một nguồn thạo tin khác cho hay Israel phản đối một điều khoản cụ thể.
Trong thỏa thuận liên quan đến việc Hamas thả 33 người bị giam giữ bất kể tình trạng của họ.
Tel Aviv yêu cầu 33 người được thả phải đáp ứng các tiêu chí nhất định.
Theo đó, những người bị giam giữ được trả tự do phải còn sống và phải bao gồm phụ nữ, trẻ em, người già và nữ quân nhân.
Thuộc các nhóm tuổi cụ thể.
Israel cũng nhất quyết giảm số lượng người Palestine được trả tự do để đổi một con tin Israel được phóng thích.
Ngoài ra, Israel yêu cầu thả các con tin hàng ngày, thay vì đề xuất của Hamas là thả ba người hàng tuần.
Trong khi đó, các cuộc tấn công giữa Israel và lực lượng Hezbollah.
Tại Liban đang tiếp tục gia tăng.
Quân đội Israel đã tiến hành hàng chục cuộc không kích dữ dội ở miền nam của Liban.
Trong khi Hezbollah cũng sử dụng máy bay không người lái và tên lửa tấn công các mục tiêu quân sự của Israel.
Các cuộc tấn công xuyên biên giới giữa quân đội Israel và lực lượng Hezbollah đã bước sang tháng thứ 8.
Khiến khoảng 150.000 dân thường ở hai bên biên giới phải di rời.
Giao tranh cũng đã khiến hơn 300 người bên phía Liban thiệt mạng, chủ yếu là thành viên Hezbollah.
Còn tại Israel, khoảng 20 người, bao gồm cả binh lính và dân thường đã thiệt mạng.
Mỹ và Pháp đã có nhiều nỗ lực nhằm hạ nhiệt căng thẳng giữa hai bên.
Tuy nhiên, các cuộc tấn công ngày càng gia tăng khiến dư luận lo ngại về một cuộc chiến quy mô lớn ở khu vực Trung Đông.
Chiến dịch quân sự của Israel tại thành phố Rafah, miền nam của Gaza.
Đang khiến cộng đồng quốc tế vô cùng quan ngại, trong đó có cả đồng minh thân cận của Israel là Mỹ.
Trong tuyên bố vừa đưa ra, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố sẽ dừng cung cấp đạn pháo và các vũ khí khác cho Tel Aviv.
Nếu nước này tấn công khu vực Rafah.
Ông Biden cũng cho hay Washington đã dừng viện trợ bom cho Israel.
Cho rằng dân thường thiệt mạng ở Gaza là hậu quả của việc sử dụng loại vũ khí này.
Tuy nhiên, ông Biden cũng cho biết Mỹ vẫn cam kết đối với nền quốc phòng của Israel.
Và sẽ cung cấp các tên lửa đánh chặn cho hệ thống vòm sắt cũng như các vũ khí phòng thủ khác cho Israel.
Trước đó cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã xác nhận nước này đã dừng một đợt vận chuyển đạn dược cho Israel.
Trong động thái nhằm thể hiện việc Washington phản đối chiến dịch quân sự của Israel ở Rafah.
Ông Austin khẳng định Mỹ đã rõ ràng quan điểm ngay từ đầu rằng Israel không nên tổ chức một cuộc tấn công lớn vào Rafah.
Nếu không tính đến và đảm bảo sự an toàn cho dân thường trong vùng chiến sự.
Kể từ khi lực lượng Hamas tấn công Israel hôm 7 tháng 10 năm ngoái, viện trợ vũ khí của Mỹ cho Israel đã tăng mạnh.
Một quan chức giấu tên ước tính Mỹ đã chuyển 1.800 quả bom cỡ 900 kg và 1.700 quả bom loại 225 kg cho phía Israel.
Thủ tướng Thái Lan Srettha Thavisin đã tái khẳng định sẽ đưa cần sa quay trở lại danh mục các chất ma túy vào cuối năm 2024.
2 năm sau khi Thái Lan trở thành quốc gia đầu tiên trong khu vực cho phép sử dụng cần sa với mục đích giải trí.
Thủ tướng Thái Lan đề nghị Bộ Y tế nước này sớm ban hành quy định chỉ cho phép sử dụng cần sa trong các hoạt động y tế và chăm sóc sức khỏe.
Ông Srettha cũng cho biết là chính phủ sẽ áp dụng cách tiếp cận cứng rắn hơn đối với hành vi mua bán, sở hữu và sử dụng ma túy bất hợp pháp.
Vào năm 2018, chính phủ Thái Lan khi đó đã cho phép sử dụng cần sa với mục đích y tế và cho phép sử dụng với mục đích giải trí vào năm 2022.
Khiến các cơ sở kinh doanh nhỏ bán các sản phẩm cần sa gia tăng nhanh chóng.
Kể từ khi nhậm chức vào năm ngoái, Thủ tướng Srettha đã phản đối việc sử dụng cần sa cho mục đích giải trí.
Vì cho rằng có thể làm trầm trọng thêm tình trạng lạm dụng ma túy hiện nay ở Thái Lan.
chỉ còn hơn một tháng
Một tháng nữa thôi sẽ diễn ra Thế vận hội Olympic 2000.
Tuy nhiên, tại thủ đô Paris của Pháp vẫn đang phải đau đầu với nạn taxi giả mạo lén hoạt động ở sân bay.
Hiện các đơn vị kiểm soát vận tải hành khách tại sân bay Orly đang tăng cường theo dõi, giám sát.
Để phát hiện mọi hành vi vi phạm liên quan đến việc vận chuyển hành khách có thu phí.
Các taxi giả mạo là những taxi hoạt động không có giấy phép chính thức.
Tài xế taxi không có giấy phép có thể tính phí quá cao, trái ngược với mức giá cố định.
Mà taxi có giấy phép phải tuân theo.
Mỗi tài xế taxi giả mạo sẽ bị phạt từ 800 đến 1.500 euro, tương đương với khoảng gần 22 triệu đến gần 40 triệu đồng.
Nhưng cũng có thể đến mức phải ra tòa.
Theo cảnh sát, việc trấn áp hoạt động vận chuyển khách trái phép gần đây đã dẫn đến khoảng 50 vụ bắt giữ mỗi tháng.
Đến tháng 7 tới khi Olympic Paris khai mạc, ngoài việc có mặt tại các nhà ga và sân bay.
Các đơn vị kiểm soát vận tải hành khách cũng sẽ tuần tra tại các địa điểm tổ chức thi đấu.
Đất nước Uganda được mệnh danh là hòn ngọc của châu Phi, là quốc gia có di sản văn hóa đa dạng và vẻ đẹp tự nhiên.
Đối với những người quan tâm đến trải nghiệm văn hóa, Uganda mang đến cơ hội hòa mình vào truyền thống và phong tục của cộng đồng địa phương.
Và với mong muốn bảo tồn cũng như phát huy nét đẹp văn hóa của vùng đất này thông qua du lịch.
Một người phụ nữ ở Uganda đã hiện thực hóa ước mơ thành lập làng văn hóa Iwafe.
Ngôi làng ở thị trấn Mukono này mang đến cho du khách trải nghiệm sâu sắc.
Về các chuẩn mực văn hóa và truyền thống của người Baganda, một trong những nhóm dân tộc lớn nhất ở Đông Phi.
Và hành trình đến với địa điểm này cũng khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Rời xa sự hối hả và nhộn nhịp của thủ đô Kampala sầm uất của Uganda.
Khách du lịch đang được trải nghiệm một Uganda thực sự ở vùng nông thôn Mukono.
Đây là làng văn hóa Iwafer, nơi du khách được trải nghiệm sâu sắc về các chuẩn mực văn hóa và truyền thống của người Baganda.
Một trong những nhóm dân tộc lớn nhất ở Đông Phi.
Ngồi trên những tấm thảm bên trong một túp lều, du khách được phục vụ món matoke nóng hổi.
Một món chuối nghiền truyền thống được nấu trong lá chuối.
Ăn uống cùng cộng đồng là một truyền thống lâu đời ở Baganda.
Làng văn hóa Iwafer là sản phẩm trí tuệ của chị Aisa Nabawanuka, 30 tuổi.
Người đã thành lập công ty về du lịch văn hóa ở Uganda cách đây 7 tháng.
Nhiều người cho rằng các chuẩn mực văn hóa của chúng tôi là.

Có thể chưa hiểu hết về nền văn hóa này.
Nhưng hãy tin tôi, họ thực sự sẽ được cung cấp rất nhiều kiến thức khi tới đây.
Tại Uafer, chúng tôi đang cố gắng tuyên truyền những nét đẹp văn hóa Uganda.
Làng văn hóa Iwafe nằm cách thủ đô Uganda khoảng 30 km.
Tại đây, du khách được chào đón bởi các vũ công và nhạc sĩ truyền thống.
Sau đó, họ được phục vụ nước ép chuối tươi đựng trong bầu, một loại cốc truyền thống.
Chương trình này tại làng văn hóa Ewaffe là điều mà nhiều du khách mong đợi khi đến thăm Uganda.
Số liệu thống kê đã cho chúng tôi thấy rằng những khách du lịch đến Uganda thích đi tham quan công viên trò chơi, đi săn.
Và qua đó họ cũng muốn cảm nhận về văn hóa của đất nước chúng tôi để biết về con người nơi đây, đặc sản địa phương.
Ngoài ra, họ học một vài ngôn ngữ địa phương để hiểu hơn về nền văn hóa Uganda.
Làng văn hóa Iwafe là một khái niệm độc đáo trong ngành du lịch ở Uganda.
Ngôi làng này mang đến cho du khách những trải nghiệm về truyền thống lâu đời.
Như cách chế biến các món ăn truyền thống.
những món ăn mà đối với chúng tôi là một truyền thống
Dân Uganda đã được thay thế bằng cách nấu ăn hiện đại.
Ngày nay nhiều trẻ em không biết nấu ăn.
Thứ hai là không biết cách ăn mặc.
Thứ ba là không biết cách cư xử.
Rất nhiều nền văn hóa và chuẩn mực đang biến mất vì không được bảo tồn.
Chúng tôi, những người lớn lên trong thời đại văn hóa truyền thống và được đào tạo nghiêm ngặt.
Muốn mang những nét văn hóa đó trở lại với mọi người và mong muốn thế giới sẽ tốt đẹp hơn.
Đối với nhiều người trẻ Uganda, mỗi lần về làng.
Họ đều được học những bài học vô giá mà họ tin rằng không nơi nào có được.
Nhiều người mô tả trải nghiệm của họ giống như một sự mê hoặc.
Và giải thích rằng các hoạt động văn hóa Baganda đang có nguy cơ bị mai một.
Giờ đây trở nên có ý nghĩa sâu sắc hơn những gì thế hệ trẻ ngày nay đang được giảng dạy.
Nhiều người trong thế hệ trẻ chúng tôi lớn lên ở thành phố và quá tập trung vào sách vở.
Nên đã thiếu trải nghiệm thực tế.
Tôi cảm thấy việc đến thăm làng văn hóa Iwafer.
Giờ đây đã giúp kết nối chúng tôi về với cội nguồn của mình.
Trong một thế giới chuyển động nhanh chóng đang bị chủ nghĩa hiện đại chiếm lĩnh.
Các chuẩn mực và tập quán văn hóa truyền thống đang bị lùi lại phía sau.
Tuy nhiên, chị Nabwanika cho rằng cả hai có thể cùng tồn tại.
Ước mơ của chị là bảo tồn và phát huy những phong tục văn hóa đang lụi tàn.
Chẳng hạn như cách ăn mặc truyền thống, bằng cách giới thiệu lại chúng cho thế hệ trẻ.
Tôi có thể nói rằng hiện đại là tốt.
Nhưng chúng ta đã sao chép quá mức so với những gì lẽ ra chúng ta nên áp dụng.
Ví dụ như quy định về trang phục.
Tôi đang mặc Gomesi, một bộ trang phục truyền thống không chỉ đối với Baganda mà còn đối với hầu hết mọi người.
Khoảnh khắc chúng ta chỉ đi theo sự hiện đại ngày nay mà không nhắc nhở bản thân về những chuẩn mực của mình là gì.
Chúng ta sẽ bị đánh mất chính mình.
Và không bao lâu nữa, chúng ta sẽ không còn là Baganda trên thế giới này nữa.
Vì vậy, chúng ta cần bắt đầu ý thức từ mỗi cá nhân.
Bản thân tôi cần biết các chuẩn mực của tôi và thực hành chúng.
Không chỉ mang tới những trải nghiệm sâu sắc về các chuẩn mực văn hóa và truyền thống của người Baganda.
Làng văn hóa Iwaffer còn hướng dẫn cho du khách về các bài thuốc cổ truyền, các kỹ năng sống như câu cá.
Và cung cấp các hoạt động khác như các buổi tư vấn gia đình.